Kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ tưởng niệm có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng dự lễ tưởng niệm.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Với lòng biết ơn vô hạn, các đại biểu đã nghiêng mình tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của đất nước.
Vì chủ nghĩa xã hội.
Vì nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đại biểu bày tỏ niềm thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc.
Người đã làm dạng dỡ dân tộc ta, non sông đất nước ta.
Trong cuộc đấu tranh bảo vệ và xây dựng đất nước.
Hàng triệu người con ưu tú của dân tộc đã hiến dâng tuổi thanh xuân.
Hy sinh cho Tổ quốc, hàng triệu thân nhân liệt sĩ.
Mãi mãi không bao giờ được gặp lại những người thân yêu của mình.
Nhân dân ta đời đời ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ.
Trong những năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn quan tâm.
Chăm lo thực hiện tốt công tác chăm sóc người có công.
Truyền thống đạo lý uống nước.